Đây là một chủng cúm có nguồn gốc từ lợn, dễ dàng lây lan từ người sang người với mức độ lây nhiễm rất cao và bùng phát thành đại dịch.
Năm 2009, toàn thế giới đã có hơn 200.000 người nhiễm virus cúm AH1N1 với gần 3.000 ca tử vong.
Tại Việt Nam đã ghi nhận hơn 3.000 ca nhiễm bệnh, trong đó có ít nhất là 10 trường hợp tử vong.
Chào mừng quý vị đến với chương trình Sức khỏe và Cuộc sống.
Thưa quý vị, những ai đã trải qua đại dịch cúm năm 2009 chắc hẳn sẽ lo ngại hơn khi nghe đến cụm từ cúm AH1N1.
Vâng, tròn 9 năm trước, chủng cúm này đã gây ra đại dịch trên 160 quốc gia, trong đó có Việt Nam.
Giờ đây loại cúm vẫn được gọi là cúm lợn này vẫn lưu hành và trở thành.
Mùa. Tuy nhiên, nó vẫn là mối đe dọa có thể gây ra những ổ dịch vì khả năng lây nhiễm cao và lây lan nhanh.
Đặc biệt mới đây vẫn có bệnh nhân tử vong vì căn bệnh này.
Những ngày qua, trên mạng xã hội đang lan truyền thông tin về các ổ dịch cúm tại các bệnh viện.
Từ Dũ, Bệnh viện Nhiệt đới, quận Thủ Đức với những cảnh báo như thế này.
Lo lắng trên của người dân là hoàn toàn có cơ sở.
Những ngày gần đây, Bệnh viện Từ Dũ đã phát hiện chùm ca nhiễm cúm AH1N1 lên đến 29 người mắc.
Trong đó có nhiều người là nhân viên y tế.
Chùm ca nhiễm cúm Ah1N1 được phát hiện vào chiều ngày 1 tháng 6.
Với nguồn lây ban đầu được xác định là từ một nữ bệnh nhân đến từ tỉnh Tiền Giang.
Có các triệu chứng sốt cao liên tục, ho, sổ mũi, đau họng.
Sau đó, hàng loạt bệnh nhân và nhân viên y tế ở các khoa.
Phòng ở tầng 5 của bệnh viện Từ Dũ cũng xuất hiện các triệu chứng sốt cao 38 đến 39 độ, đau mỏi cơ.
Trong đó có nhiều trường hợp dương tính với H1N1.
Bệnh viện đã phải tạm hoãn, đóng cửa khoa nội soi 3 ngày để tiến hành khử khuẩn toàn bộ bệnh viện.
Vật dụng quen thuộc này luôn được các thai phụ ở đây sử dụng liên tục.
Nhưng cũng không khiến họ bớt lo lắng bao nhiêu trước thông tin về ổ dịch.
Cúm Ah1N1 tại bệnh viện Từ Dũ những ngày qua.
Họ lo lắng và ngại ngần mỗi khi phải xuất hiện ở nơi công cộng.
Đặc biệt là khi vào thăm khám tại bệnh viện.
Người bình thường đã lo rồi thì sản phụ sẽ lo nhiều hơn.
Tại vì trước tiên thì nó sẽ ảnh hưởng tới em bé.
Trong cái thời gian mang thai thì cũng có đi thăm bà ngoại ở bệnh viện.
Thì cũng sợ, thành ra là mình cứ đi thì mình phải cẩn thận một chút.
Còn đây là bệnh viện Từ Dũ những ngày có dịch.
Bệnh viện phải cách ly toàn bộ bệnh nhân cúm.
Lò dọn mặt sàn 6 lần trong ngày, gấp 3 lần những ngày bình thường.
Có lẽ cũng đã khá lâu rồi bệnh viện phụ sản này mới phải huy động lực lượng nhiều như thế.
Có khoảng 30 người đã dương tính với cúm.
Và đáng ngại, nơi này có đến hàng ngàn bệnh nhân là thai phụ mỗi ngày.
Còn bệnh cúm.

Đang trong cái mùa thay đổi thời tiết.
Thứ hai là chúng ta có mật độ tập trung đông tại những cái nơi công cộng.
Và thứ ba, chúng ta chưa tập được thói quen giữ vệ sinh tốt với nhau.
Tôi nhắc lại một lần nữa, không may xảy ra tại bệnh viện Từ Dũ.
Hoàn toàn có thể xảy ra ở chính một cái nhà trẻ ở gần nhà bạn.
Bệnh viện cũng đã ngưng hết toàn bộ các ca mổ của ngày thứ Bảy vừa qua và trong ngày những cái ca bệnh.
Của ngày thứ hai này cũng đã được ngưng luôn.
Toàn bộ cả các lầu còn lại kể từ tầng trệt cho tới lần tầng 8.
Tất cả đều đã được sử dụng cái khử khuẩn bề mặt.
Có nghĩa là nhân viên làm sạch sẽ lau tất cả các cái bề mặt cửa sổ.
Các cái nắm tay, điện thoại, bàn ghế của thân nhân bệnh nhân, bàn ghế của nhân viên.
Tăng cường các cái chai vệ sinh tay ở tất cả các phòng bệnh.
Sự phản ứng của Bệnh viện Từ Dũ, Bệnh viện Nhiệt đới, Trung tâm Y tế Dự phòng được đánh giá là kịp thời.
Vì dù được đánh giá là cúm lành tính, nhưng với nhiều đối tượng thì bệnh sẽ diễn tiến nghiêm trọng.
Thậm chí là suy tạng phủ.
Đặc biệt là nếu như người ta có đi kèm theo những bệnh lý có sẵn.
Ví dụ như người ta có hen suyễn mãn tính, người ta là những người tiểu đường khi mang thai.
Hay là nói chung những người có những cái cơ địa bệnh lý mãn tính và nếu nhiễm thì có biến chứng nặng.
Ngày 9 tháng 6.
Bệnh viện Đa khoa thành phố Cần Thơ cũng đã tiếp nhận và điều trị cho một bệnh nhân 84 tuổi.
Ngụ tại xã Mỹ Hòa, thị trấn Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long.
Kết quả xét nghiệm, bệnh nhân này bị phát hiện dương tính với cúm Ah1N1.
Tuy nhiên, trong quá trình điều trị cho bệnh nhân này.
Ba nhân viên y tế của bệnh viện đã có triệu chứng nghi lây nhiễm cúm Ah1N1 từ bệnh nhân.
Bệnh viện Đa khoa thành phố Cần Thơ đã phải tổ chức cách ly và điều trị cúm.
H1N1 theo phác đồ của Bộ Y tế cho ba nhân viên nghi lây bệnh.
Đồng thời, bệnh viện cũng tiến hành theo dõi và kiểm tra thường xuyên.
Cho hai người thân của bệnh nhân đang thăm nuôi bệnh nhân tại bệnh viện.
Trung tâm Y tế Dự phòng Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã xác nhận một phụ nữ 26 tuổi tử vong do cúm Ah1N1.
Sau khi có các triệu chứng cảm cúm, bệnh nhân tự điều trị tại nhà.
Sau 5 ngày.
Chị được gia đình đưa vào cấp cứu tại bệnh viện quận Thủ Đức trong tình trạng nguy kịch vì viêm phổi nặng, suy hô hấp.
Sau đó bệnh nhân được chuyển lên Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Tp Hcm và đã tử vong vào ngày 30 tháng 5.
Kết quả xét nghiệm của Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Thành phố Hồ Chí Minh xác định bệnh nhân nữ này mắc virus cúm AH1N1.
Theo các bác sĩ, cúm Ah1N1 không phải là loại cúm ác tính.
Loại cúm này có thể gây sốt cao, mệt mỏi và đau nhức người. Đặc biệt.
Cúm có thể ảnh hưởng đến thai phụ đang mang thai ở dưới 12 tuần tuổi.
Sự xuất hiện của ổ dịch cúm AH1N1 trong bệnh viện Từ Dũ và thông tin về trường hợp nhiễm bệnh tử vong đang gây ra tâm lý lo lắng cho cộng đồng.
Cúm AH1N1 đã được xem như dạng cúm mùa, tuy nhiên sự chủ quan, lơ là với những biểu hiện bất thường của sức khỏe từ phía người dân.
Đã tạo điều kiện cho bệnh lây lan.
Trung tâm Cúm Quốc gia của Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Trong số các mẫu bệnh phẩm dương tính với cúm từ địa phương và các bệnh viện chuyển về.
Có 50% cho kết quả cúm Ah1N1, còn lại là cúm B và cúm Ah3N2.
Điều này cho thấy cúm đại dịch vẫn tồn tại cùng với chúng ta.
Bệnh nhân tử vong với cúm Ah1N1 chúng tôi đã.
Làm tiến hành những cái nghiên cứu sâu hơn, xét nghiệm sâu hơn về giải mã trình tự gen để phát hiện những cái đột biến trên cái vùng gen của cúm AH1N1 để xác định là cái thay đổi tính độc lực.
Nhưng hiện tại thì đến bây giờ chúng tôi vẫn chưa phát hiện được bất kỳ một trường hợp nào tại Việt Nam có cái sự đột biến đó gây nên hiện tượng tăng độc lực.
Là một trong những bác sĩ tham gia chỉ đạo chống cúm đại dịch năm 2009, bác sĩ Nguyễn Hồng Hà cho biết.
Những ổ dịch cúm AH1N1 như ở bệnh viện Từ Dũ vừa qua là điều hết sức bình thường, vì cúm là một trong những loại virus dễ lây lan nhanh nhất. Bệnh nhân Mai Thị Ánh Ngọc, 23 tuổi.
Quy luật của một cái vụ đại dịch mà sau khi đến đại dịch thì nó sẽ chuyển dần dần xuống hậu đại dịch, tức là có mùa và nó lưu hành ở trong quần thể dân cư, cũng như là tức là có những người lành mang virus.
Và khi có điều kiện thuận lợi thì nó sẽ xuất hiện những cái ổ dịch nhỏ lẻ tẻ. Dù dễ mắc, dễ khỏi nhưng.
Cúm là loại dịch bệnh nhóm A, nhóm nguy hiểm nhất trong các bệnh truyền nhiễm vì tốc độ lây lan nhanh.
Ai cũng có thể mắc cúm và thậm chí mắc cúm nhiều lần.
Tuy nhiên, có những dấu hiệu mà người nhà phải đưa bệnh nhân đến bệnh viện ngay lập tức.
Bình thường chúng ta chỉ dùng vài viên thuốc paracetamol hoặc khi chúng ta chỉ cần một nồi lá xông thì chúng ta có thể qua khỏi.
Chúng tôi xin lưu ý là nếu bạn nào mà bị cúm mà cảm thấy rất là mệt hoặc khó thở thì xin mời đến bệnh viện khẩn cấp.
Đó là cái tình huống cấp cứu, bởi vì sao? Tổn thương phổi do virus cúm nó tiến triển rất là nhanh và có thể dẫn đến tử vong rất là nhanh.
Hiện nay đã có vaccine phòng cúm, trong đó có chủng AH1N1.
Các chuyên gia khuyến cáo nếu có điều kiện chích ngừa là tốt nhất.
Đặc biệt, các đối tượng như phụ nữ chuẩn bị có thai, trẻ em, người mắc bệnh mãn tính như tiểu đường, tim mạch thì càng nên chích ngừa vaccine cúm.

Độ C, ho dai dẳng, đau cơ, đau họng, sổ mũi, người mệt mỏi, đau đầu, buồn nôn, tiêu chảy, trong đó có tiêu chảy kèm sốt là dấu hiệu dễ nhận biết nhất của cúm AH1N1.
Thông thường, nếu không có nguy cơ diễn tiến nặng, bệnh cúm Ah1N1 có thể điều trị tại nhà và tự khỏi.
Sau vài ngày. Trong thời gian này, bệnh nhân nên nghỉ ngơi ở nhà, không đi học đi làm trong vòng 7 ngày sau khởi phát, vì đây là khoảng thời gian virus cúm đào thải ra môi trường trong vòng 7 ngày.
Không nên đi đến những nơi tập trung đông người, trừ trường hợp bất khả kháng thì phải mang khẩu trang, che kín miệng và mũi, cần thay khẩu trang ngay khi bị ướt.
Rửa tay thường xuyên bằng nước và xà phòng.
Che miệng, mũi khi ho, hắt hơi.
sau đó rửa tay bằng nước
Tay bằng nước và xà phòng.
Tốt nhất nên sử dụng khăn giấy, sau đó bỏ ngay khăn giấy vào thùng rác.
Ăn uống đầy đủ chất dinh dưỡng, giàu vitamin để tăng cường sức đề kháng cho cơ thể.
Sử dụng thuốc theo chỉ định của bác sĩ, không tự ý sử dụng thuốc kháng virus.
Theo dõi sát các biểu hiện của bệnh và đưa bệnh nhân đến bệnh viện ngay khi có các triệu chứng nặng.
Tuy nhiên, trên một số đối tượng bệnh có thể có diễn tiến nặng dẫn đến tử vong nếu không điều trị kịp thời.
Các dấu hiệu trở nặng như sốt cao hơn, tức ngực, khó thở, tím tái, lừ đừ hay kích thích.
Khi có các triệu chứng này, cần tới ngay các cơ sở y tế để khám và chữa trị kịp thời.
Những người có hệ miễn dịch kém như người già, trẻ em, người đang mang thai nên chủ động đi tiêm phòng vaccine cúm AH1N1.
Ai cũng có thể đều đã gặp các triệu chứng của bệnh cúm và hầu hết đều cho rằng đó là bệnh xoàng, chỉ nhức đầu, sổ mũi vài ngày, uống vài viên thuốc cảm cúm là sẽ khỏi.
Thông thường bệnh cũng khá lành tính, bệnh nhân có thể tự khỏi sau vài ngày đến một tuần.
Tuy nhiên, không ít trường hợp tiến triển bệnh nặng đến mức suy hô hấp mới nhập viện thì đã quá muộn.
Chính vì thế, các chuyên gia y tế khuyến cáo các đối tượng có nguy cơ cao như là trẻ em, người già, phụ nữ có thai, người béo phì.
Hay người có bệnh mạn tính, nếu có triệu chứng sốt, ho, hắt hơi hay sổ mũi, cần đến các cơ sở y tế để khám và được điều trị.
Khi thấy có các dấu hiệu chuyển biến nặng của bệnh cúm, hạn chế việc tự điều trị tại nhà để có thể tránh những diễn biến đáng tiếc.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Sức khỏe và Cuộc sống tuần này đã kết thúc.